Sau hơn 3 tuần nghị án, ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Tiến Đạt sinh năm 1990.
Ngụ tại phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, 3 năm tù, 6 tháng về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Đạt là viên chức phòng quỹ đất thuộc Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Phú Quốc.
Vào tháng 4 năm 2017, trong lúc tổ chức bốc thăm chọn nền cho người tái định cư.
Đạt đã tự ý thêm tên những hộ vắng mặt vào để lấy hai nền tái định cư rồi để cho người nhà đứng tên.
Chuyển nhượng cho người khác với số tiền là 3 tỷ đồng.
Đến năm 2020, sự việc bị cơ quan chức năng phát hiện, Đạt đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ.
Về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Sau đó, gia đình Đạt đã khắc phục hậu quả, trả lại số tiền cho bị hại là 2,1 tỷ đồng.
Ngoài lãnh mức án 3 năm 6 tháng tù giam, hội đồng xét xử còn buộc bị cáo phải hoàn trả số tiền 900 triệu đồng còn lại.
Cho hai người mua đất và số tiền người mua đất tái định cư trên 470 triệu đồng.
Đồng thời thu hồi đất và hai giấy chứng nhận do người nhà của Đạt đứng tên không đúng quy định.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé